Hòa bình. Hội nghị dự kiến sẽ thông qua bằng đồng thuận cam kết hành động Hà Nội do Việt Nam xây dựng.
Bao gồm những khuyến nghị hành động cụ thể nhằm tăng cường sự hiện diện và tham gia của phụ nữ.
Trong các tiến trình hòa bình và kiến tạo hòa bình, tăng cường trao quyền cho phụ nữ trong lĩnh vực kinh tế.
Cung cấp tài chính và lồng ghép chương trình nghị sự phụ nữ, hòa bình và an ninh.
Và các hoạt động gìn giữ hòa bình ở mọi cấp độ và ghi nhận vai trò quan trọng của phụ nữ.
Trong giải quyết các thách thức mới nổi lên.
Thưa quý vị, năm 2020 là năm đánh dấu kỷ niệm 20 năm nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Về phụ nữ, hòa bình và an ninh.
Trong hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc, những nữ sĩ quan được xem là cầu nối.
Giúp xây dựng lòng tin với các cộng đồng địa phương, từ đó giúp ngăn ngừa, giảm thiểu xung đột và đối đầu.
Việt Nam hiện có nhiều nữ sĩ quan tham gia hoạt động này như một lời khẳng định với thế giới.
Trích những cam kết về bình đẳng giới.
2 năm trước, Trung tá Đỗ Thị Hằng Nga được cử đi làm nhiệm vụ tại phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Ở Nam Sudan. Thời điểm đó, chị là nữ sĩ quan đầu tiên của Việt Nam nhận nhiệm vụ này.
nếu có những nữ sĩ quan không có nhiệm vụ thì chúng tôi đều phải vượt qua như các anh nam giới
Cho đến nay, Việt Nam đã cử ba nữ sĩ quan làm nhiệm vụ ở vị trí cá nhân cùng hàng chục nữ bác sĩ.
Điều dưỡng trong các bệnh viện giã chiến tại các phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tỷ lệ chiếm gần 17%, cao hơn nhiều so với mức kêu gọi của Liên Hợp Quốc.
Vượt lên những khó khăn trong môi trường khắc nghiệt, cả về sinh hoạt lẫn an ninh.

Việt Nam không chỉ làm tốt nhiệm vụ của mình mà còn có những đóng góp cho cộng đồng địa phương.
Địa bàn của các phái bộ là có nhiều cộng đồng đa dạng và phụ nữ giữ vai trò trong tất cả các khía cạnh về hòa bình ở các khu vực đó.
Việt Nam hiện có tỷ lệ nữ tại các phái bộ gìn giữ hòa bình là 16.
Điều này đã thể hiện cam kết về bình đẳng giới một cách rất cao của Việt Nam.
Không chỉ có hoàn thành nhiệm vụ mà họ còn tạo ra không khí, sự cảm hứng, sự truyền cảm những giá trị của Việt Nam đối với bạn bè quốc tế.
Cuối tháng 10 vừa qua, đánh dấu kỷ niệm 20 năm nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về phụ nữ, hòa bình và an ninh.
Những nữ sĩ quan gìn giữ hòa bình được xem là cầu nối giúp xây dựng lòng tin với cộng đồng địa phương.
Các quốc gia và tổ chức trên thế giới đã có nhiều sáng kiến và đóng góp để thúc đẩy sự tham gia của phụ nữ trong lực lượng gìn giữ hòa bình, trong đó có Việt Nam.
Cũng trong ngày hôm qua ngày 7 tháng 12, tại phiên họp toàn thể, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã thông qua bằng đồng thuận.
Nghị quyết thành lập Ngày Quốc tế sẵn sàng chống dịch bệnh là ngày 27 tháng 12 hàng năm.
Đây là nghị quyết đầu tiên của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc trong lĩnh vực này và cũng là nghị quyết đầu tiên do Việt Nam chủ trì đề xuất.
Đề xuất của Việt Nam thành lập Ngày Quốc tế sẵn sàng chống dịch bệnh vào ngày 27 tháng 12 đã nhận được sự ủng hộ của toàn bộ các nước thành viên Liên Hợp Quốc.
Nghị quyết kêu gọi tất cả các quốc gia thành viên Liên Hợp Quốc, các tổ chức trong hệ thống của Liên Hợp Quốc, các tổ chức quốc tế và khu vực khác.
Khu vực tư nhân, các tổ chức phi chính phủ, các viện nghiên cứu, các cá nhân và các thành phần liên quan khác kỷ niệm Ngày Quốc tế sẵn sàng chống dịch bệnh hàng năm.
Nhằm tăng cường nhận thức về phòng chống bệnh dịch, từ đó có sự chuẩn bị và phối hợp tốt hơn về vấn đề này ở tất cả các cấp.
Ngày 27 tháng 12 được chọn làm ngày quốc tế phòng chống dịch bệnh do đây là ngày sinh của nhà bác học Louis Pasteur.
Một trong những người đầu tiên đặt nền móng cho y tế phòng ngừa.
Theo thông tin từ Văn phòng Quốc hội, từ ngày 9 tới ngày 11 tháng 12 năm 2020, phiên họp thứ 51 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ diễn ra tại phòng họp Tân Trào, nhà Quốc hội, thủ đô Hà Nội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân phát biểu khai mạc cùng các phó chủ tịch Quốc hội thay phiên điều hành nội dung phiên họp.
Theo chương trình dự kiến, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ tiến hành xem xét, cho ý kiến về việc chỉnh lý, tiếp thu dự án luật phòng chống ma túy sửa đổi, xem xét thông qua dự thảo pháp lệnh ưu đãi.
Người có công với cách mạng sửa đổi.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng xem xét quyết định việc sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã giai đoạn 2019-2021 và thành lập thành phố Thủ Đức thuộc thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó có việc thành lập Tòa nhân dân, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Thủ Đức.
Bên cạnh đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét quyết định việc thành lập thành phố Phú Quốc và các phường thuộc thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, thị trấn Tân Bình.
Thuộc huyện Bắc Tân Uyên, tỉnh Bình Dương, các phường thuộc thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa, thị trấn Vĩnh Thạc Trung thuộc huyện Châu Phú, thị trấn Cô Tô thuộc huyện Tri Tôn và thị trấn Vĩnh Bình thuộc huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét cho ý kiến về việc tổng kết kỳ họp thứ 10 và cho ý kiến bước đầu về việc chuẩn bị kỳ họp thứ 11 Quốc hội khóa 14.
Đánh giá kết quả thực hiện chương trình hoạt động đối ngoại, hợp tác quốc tế năm 2020, xem xét thông qua chương trình hoạt động đối ngoại năm 2021 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Cho ý kiến về chương trình hợp tác quốc tế của Hội đồng dân tộc, các ủy ban, các nhóm nghị sĩ hữu nghị, các cơ quan của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Kiểm toán Nhà nước và Văn phòng Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét cho ý kiến về việc điều chỉnh vốn viện trợ nước ngoài năm 2020 của tỉnh Quảng Nam, công tác chuẩn bị bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
và bầu cử đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Thưa quý vị, thời gian qua, mặc dù các cơ quan chức năng của thành phố Hà Nội đã xử lý mạnh tay, nhưng tình trạng khai thác cát trái phép hay còn gọi là cát tặc vẫn diễn ra ngày càng phức tạp và tinh vi hơn.
Tại phiên chất vấn kỳ họp thứ 18 Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội vào sáng ngày hôm nay, thì nhiều đại biểu Hội đồng Nhân dân đã đặt câu hỏi về trách nhiệm của các địa phương.
Và cả những sở ngành chức năng trong việc xử lý tình trạng cát tặc cũng như là việc.
Quản lý bến bãi trên các tuyến đê trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo quy hoạch sử dụng cát sỏi trên địa bàn thành phố Hà Nội đến năm 2020, định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Thì thành phố Hà Nội chỉ bố trí 91 bãi chứa trung chuyển với diện tích khoảng 340 ha.
Tuy nhiên, con số này thực tế khác hoàn toàn và không hề giống nhau theo báo cáo của các cơ quan chức năng.
Sở Tài nguyên và Môi trường báo cáo có 132 bãi tập kết trung chuyển vật liệu xây dựng, trong đó có 92 bãi không phép.
Công an thành phố báo cáo có đến.
246 bãi tập kết, trong đó có 189 bãi không có thủ tục đất đai theo quy định.
Còn theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trong tổng số 158 bãi đang hoạt động thì có tới 122 bãi hoạt động không phép.
Cho dù số liệu nào đi chăng nữa thì con số bãi tập kết không phép vẫn chiếm hơn 70%.
Trả lời câu hỏi của các đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội, làm thế nào để phát hiện xử lý cát tặc kịp thời?
Nghiêm minh, không để tình trạng bắt cóc bỏ đĩa như hiện nay.
Đại diện các địa phương và cơ quan chức năng cho rằng đây là tệ nạn xã hội, có cầu, có cung, chế tài còn bất cập và còn nhẹ.
Khai thác cát phải xác định được thu lợi hơn 100 triệu đồng mới khởi tố được, nên rất khó để xử lý triệt đề.
Nhiều ý kiến đề nghị để xử lý rứt điểm tình trạng khai thác cát trái phép, cần ra soát tất cả chủ phương tiện.
Yêu cầu các chủ phương tiện ký cam kết không vi phạm, tăng cường công tác quản lý nhà nước trên địa bàn.
Xem xét trách nhiệm các địa phương nếu xảy ra vi phạm.
Tiếp tục ngày làm việc thứ hai, kỳ họp thứ 16, Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng khóa 9, nhiệm kỳ.
Các đại biểu tập trung thảo luận về các giải pháp khôi phục kinh tế xã hội, nhất là sau đại dịch COVID-19 và vấn đề thiên tai.
Trong sáng nay 8 tháng 12, đã có 19 ý kiến phát biểu về 20 nội dung liên quan đến các vấn đề.
Như tiếp tục kiên định mục tiêu kép vừa phòng chống covid mười.

Phát triển kinh tế xã hội, tăng cường đổi mới sáng tạo khởi nghiệp.
Thí điểm mô hình chính quyền đô thị từ cuối tháng 6 năm 2021.
Thành phố sẽ tiếp tục đẩy mạnh đầu tư công, tập trung nguồn lực triển khai xây dựng và hoàn thành các công trình trọng điểm.
Xây dựng tuyên truyền quảng bá hình ảnh Đà Nẵng là điểm đến an toàn, xúc tiến nhanh các dự án.
Đặc biệt là điều kiện đất đai để sớm triển khai các dự án về công nghệ thông tin.
Nhằm thúc đẩy mục tiêu phát triển kinh tế xã hội trong năm 2021 và giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Thống kê năm 2020, kết quả 8 trên 11 chỉ tiêu kinh tế không đạt kế hoạch.
Lần đầu tiên kinh tế thành phố Đà Nẵng tăng trưởng âm 9,77%.
Doanh nghiệp giải thể, hơn 1.860 doanh nghiệp tạm ngừng hoạt động, tổng vốn đầu tư phát triển giảm.
Trong đó khu vực ngoài nhà nước giảm hơn 20%, tình trạng thất nghiệp đối với người lao động gia tăng.
Tại kỳ họp Hội đồng Nhân dân tỉnh Đắk Lắk lần thứ 11 diễn ra vào sáng nay 8 tháng 12.
Tỉnh Đắk Lắk nhận định trong tình hình kinh tế gặp nhiều khó khăn chung do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Và lũ lụt tại Tây Nguyên, miền Trung liên tiếp xảy ra trong năm 2015.
Tuy vậy, mức tăng trưởng kinh tế của tỉnh Đắk Lắk vẫn đạt trên 9%, các chỉ tiêu đều đạt và vượt kế hoạch.
Kỳ họp Hội đồng Nhân dân tỉnh Đắk Lắk lần này tiến hành xem xét các đề án, tờ trình và thông qua 31 nghị quyết.
Trong đó có một số nội dung quan trọng như đề án xây dựng thành phố Buôn Ma Thuột trở thành đô thị thông minh giai đoạn hai nghìn.
Định hướng đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2045.
Nguy cơ phân cấp cơ cấu nguồn vốn đầu tư xây dựng trường học và cơ sở giáo dục nghề nghiệp công lập trên địa bàn tỉnh giai đoạn hai nghìn.
Kỳ họp Hội đồng Nhân dân tỉnh Đắk Lắk lần thứ 11 khóa 9 sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 12.
Bảo đảm an toàn giao thông dịp Tết gắn với phòng chống COVID-19.
Đây là nội dung trong công điện 1711 của Thủ tướng Chính phủ về bảo đảm trật tự an toàn giao thông gắn với phòng chống dịch COVID-19.
Trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Tân Sửu và lễ hội xuân hai nghìn hai mươi một.
Công điện yêu cầu đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến pháp luật về an toàn giao thông.
Hướng dẫn kỹ năng tham gia giao thông an toàn.
Và kiến thức phòng chống dịch COVID-19 khi tham gia giao thông cho người dân.
Chú trọng vận động nhân dân thực hiện đã uống rượu bia thì không lái xe, không phóng nhanh.
Vượt ẩu, không trở quá số người quy định, không sử dụng điện thoại khi lái xe.
Đội mũ bảo hiểm đạt chuẩn khi đi mô tô, xe máy, xe đạp điện, thắt dây an toàn khi ngồi trên xe ô tô.
Dừng xe quan sát an toàn khi qua đường ngang, đường sắt, mặc áo phao đúng quy định khi đi đò.
Rửa tay đúng cách và mang khẩu trang khi tham gia giao thông, tăng cường công tác tuần tra.
Kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt.
Đường thủy, đồng thời bảo đảm tuyệt đối an toàn phòng dịch COVID-19 cho lực lượng thực.
Thi nhiệm vụ và người dân. Yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách chấp hành đầy đủ.
Các quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông, đồng thời tuân thủ nghiêm ngặt các quy định.
Và chỉ đạo về phòng chống dịch COVID-19, đặc biệt là tại các đầu mối giao thông chính.
Trên phương tiện vận tải hành khách công cộng cũng như đội ngũ điều khiển và nhân viên phục vụ trên.
Phương tiện. Các sở y tế và cơ sở khám chữa bệnh trong cả nước thực hiện ứng trực 24 trên 24 giờ.
Sẵn sàng nhân lực, phương tiện, trang thiết bị y tế, thuốc chữa bệnh và nguồn máu dự phòng.
Dịch truyền để bảo đảm khả năng cao nhất trong việc cấp cứu, điều trị nạn nhân tai nạn giao thông.
Giảm thiểu thiệt hại về người.
Thưa quý vị.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Bộ trưởng Bộ Công an, từ ngày 15 tháng 12 tới ngày 28 tháng 2 năm 2021, Cảnh sát Giao thông toàn quốc sẽ triển.
Khai cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội năm 2021.
Cảnh sát giao thông sẽ tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát, tập trung tấn công.
Chấn áp tội phạm trên phạm vi toàn quốc nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Phòng ngừa và làm giảm tai nạn, ùn tắc trên các tuyến giao thông, bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Đại hội Đảng, đảm bảo các hoạt động giao thông vận tải, nhu cầu vui chơi, lễ hội của nhân dân trong.
Dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021. Trọng tâm của đợt cao điểm này là bảo đảm trật tự.
An toàn giao thông đường bộ, đường sắt và đường thủy, phục vụ việc đi lại vui chơi, lễ hội.
Vận tải hành khách hàng hóa của nhân dân trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Tân Sửu và.
Các lễ hội đầu xuân 2021, phòng ngừa làm giảm tai nạn giao thông, ùn tắc giao thông.
Ngăn chặn kịp thời và xử lý nghiêm các vụ tụ tập gây rối trật tự công cộng hay đua xe trái phép.
Thưa quý vị, vào năm 2021 thì Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đặt mục tiêu là giảm 8 đến 10 điểm.
Ùn tắc giao thông, trong đó sẽ đặc biệt lưu ý xử lý các điểm nóng gây bức xúc cho người dân.
Theo Liên ngành Giao thông Vận tải và Công an thành phố Hà Nội, năm 2020, toàn thành phố còn tồn tại.
Điểm thường xuyên ùn tắc trong giờ cao điểm.
Trong đó có 33 điểm chuyển tiếp năm 2019 và một điểm phát sinh quý i năm 2020.
Trong năm 2021, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đặt mục tiêu xử lý các điểm ùn tắc.
Phùng Trí Kiên, Hoàng Quốc Việt, nút giao 361 Nguyễn Khang, điểm quay đầu Trung Văn Tố Hữu.
Lối vào đường vành đai 3 đoạn nút giao Bixi, nút giao Nghiêm Xuân Yên, Nguyễn Hữu Thọ và lên đường Nguyễn Hữu Thọ.
Thưa quý vị, đánh giá tác động của kinh tế chia sẻ tới nền kinh tế nhằm hoàn thiện báo cáo.
Trình chính phủ trong quý tư năm nay.
Vào sáng ngày hôm nay, Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương, Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Đã tổ chức hội thảo lấy ý kiến các đơn vị liên quan cho báo cáo đánh giá tác động.
Của một số loại hình kinh tế chia sẻ tới nền kinh tế.
Theo cơ quan soạn thảo, hiện nay tại Việt Nam, bên cạnh lĩnh vực giao thông vận tải.
Cho vay ngân hàng, hoạt động du lịch, chứng khoán kinh tế chia sẻ đã được mở rộng theo nhu cầu thị trường.
Góp phần làm gia tăng sự tham gia của các chủ thể đối với nền kinh tế.
Tạo ra việc làm, tăng quy mô nền kinh tế, đẩy nhanh chuyển đổi số.
Tuy nhiên, trong quá trình hoạt động có nhiều biến tướng, cùng với đó là xu hướng các công ty nước ngoài mua bán.
Sáp nhập các thương hiệu, nếu nền kinh tế không có sự chuẩn bị thì có thể bị thâu tóm.
Trong khi chưa có chính sách pháp luật cho loại hình này và các chủ thể quản lý còn lúng túng.
Việc phát triển quá nhanh có thể tác động tiêu cực tới cơ cấu kinh tế, quản lý ngoại hối, thanh toán, thuế.
Đại diện bộ ngành, cơ quan liên quan và doanh nghiệp kiến nghị cần sớm hoàn thiện chính sách.
Đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế chia sẻ, hạn chế cạnh tranh không lành mạnh.
Tin tiếp theo, chủ động chống rét cho người và cây trồng vật nuôi. Bắc Bộ trời rét kèm hanh khô, nhiều vùng biển động. Thưa quý vị, theo Đài khí tượng Thủy văn Yên Bái thì nhiệt độ tại các khu vực núi cao.
Nhất là tại hai huyện vùng cao là Trạm Tấu và Mù Cang Chải, về đêm thì nhiệt độ xuống dưới 10 độ C, trời rét đậm.
Các địa phương đã đôn đốc người dân chủ động chuẩn bị dự trữ thức ăn, gia cố lại chuồng trại, giữ ấm cho đàn gia súc.
Đợt không khí lạnh này sẽ duy trì trong nhiều ngày tới.
Và để bảo đảm cho hơn 520.000 con gia súc phát triển tốt trong những ngày khối không khí lạnh tăng cường.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Yên Bái chỉ đạo các đơn vị chuyên môn của huyện, xã xuống từng thôn, bản.
Hướng dẫn hộ chăn nuôi thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh cũng như là đói rét cho gia súc.
Ngoài ra yêu cầu các sở, các xã hoàn thành việc tiêm phòng vaccine phòng bệnh cho đàn gia súc nhằm bảo đảm tăng cường đề kháng.
Đề phòng trường hợp là xuất hiện băng tuyết, các địa phương cũng cần phải thường xuyên theo dõi, cập nhật diễn biến thời tiết để kịp thời thông tin tới người dân.
Và yêu cầu người dân nếu thời tiết rét đậm rét hại kèm với mưa và nhiệt độ dưới 10 độ C thì tuyệt đối là không thả rông gia súc.
Thưa quý vị, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vừa có công điện chỉ đạo các địa phương Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ chủ động các giải pháp chống rét cho người, cây trồng và vật nuôi.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị các tỉnh khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn cho người.
Nhất là với người già, trẻ nhỏ, học sinh như mặc đủ ấm, không.
Dùng bếp than để sửa ấm trong phòng kín.
Chủ động bảo vệ cho cây trồng, vật nuôi, thủy sản, chú trọng đàn đại gia súc và các cơ sở chăn nuôi tập trung ở khu vực đặc biệt khó khăn, vùng sâu vùng xa.
Thành lập các đoàn công tác, kiểm tra đôn đốc công tác phòng chống rét cho người, vật nuôi và cây trồng.
Giả soát thống kê thiệt hại do ảnh hưởng của giá rét để kịp thời hỗ trợ cho người dân theo quy định.
Căn cứ tình hình thời tiết cụ thể tại địa phương, chủ động cho học sinh nghỉ học tránh rét.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện nay khối không khí lạnh tiếp tục tăng cường xuống phía Nam.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh, ngày và đêm nay, thời tiết khu vực Bắc Bộ tiếp tục rét, vùng núi rét đậm rét hại, vùng núi cao có khả năng xảy ra sương muối và băng giá.
Các chuyên gia khuyến cáo độ ẩm giảm rất thấp ở mức 38% sẽ khiến nguy cơ cháy rừng tăng cao.
Trời hanh khô khiến con người dễ thiếu nước, cần chú ý các biện pháp cung cấp đủ ẩm cho cơ thể.
Trên biển, khu vực Bắc Biển Đông, vùng biển quần đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.
Ngoài ra không khí lạnh kết hợp với rãnh áp thấp nên vùng biển từ Quảng Ngãi đến Bình Thuận, Cà Mau đến Kiên Giang, khu vực giữa và Nam Biển Đông, vùng biển quần đảo Trường Sa có mưa rào và dông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Với ưu điểm thời gian sản xuất ngắn cho hiệu quả kinh tế cao, từ nhiều năm nay thì cây vụ đông đã trở thành vụ sản xuất chính của tỉnh Hà Nam.
Đặc biệt nhiều diện tích cây vụ đông được ký kết tiêu thụ sản phẩm ngay từ đầu vụ và giúp cho nông dân yên tâm sản xuất, tránh được tình trạng được mùa mất giá.
Từ nhiều năm nay, xã Văn Xá, huyện Kim Bảng luôn duy trì diện tích trồng cây vụ đông trên 120 ha, trong đó chủ yếu là cây dưa chuột.

Vấn đề tiêu thụ sản phẩm là khâu đặc biệt quan trọng quyết định sự thắng lợi của sản xuất nông nghiệp nói chung và cây vụ đông nói riêng.
Thời gian tới, tỉnh Hà Nam tập trung phát triển các sản phẩm nông nghiệp chủ lực của tỉnh, đổi mới phương thức tổ chức sản xuất, xây dựng nhân rộng mô hình liên kết 4 nhà trong sản xuất nông nghiệp, hình thành chuỗi sản xuất, chế biến và tiêu thụ nông sản.
Thưa quý vị, chỉ vì một con đường sình lầy sạt lở mỗi mùa mưa đến, mù mịt bụi khi mà nắng lên, mà người dân cả xã phải cam chịu cảnh gian khổ quanh năm.
Đáng buồn hơn cũng chính vì con đường chưa đạt chuẩn này, một xã anh hùng có hơn 1.200 hộ dân chưa được công nhận là nông thôn mới.
Phản ánh sau của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã vùng cao An Lĩnh, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Mưa lũ đã qua nhiều ngày nhưng hơn 8 km đường về xã An Lĩnh vẫn bị xói lở, bồi lấp nhiều đoạn.
Việc đi lại vận chuyển hàng hóa nông sản của người dân cũng vì thế mà luôn bị ách tắc, đối mặt với nguy hiểm và gian nan.
Một thực trạng đã diễn ra hàng chục năm qua, đến nay vẫn chưa có giải pháp thỏa đáng. Đường thì khó lắm, khổ lắm. Tới đây mà nếu không làm thì phải múc cái hố, phải làm sao cho nó cháy chứ đừng có cho nó vô nữa. Rồi vô nó phá đất phá ruộng hết đi. Các cái phái đoàn gì nó đo.
Là xã anh hùng, nhưng từ ngày giải phóng đất nước cho đến nay.
Hơn 1.200 hộ dân xã An Lĩnh phải cùng cam chịu khổ với con đường này.
Nhất là đối với trẻ em khi đến trường trong mùa mưa lũ, thường xuyên phải nghỉ học.
Đây cũng chính là trở ngại do đường chưa được lát bê tông đến trung tâm xã.
Vướng tiêu chí số 2 nên An Lĩnh chưa được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Lãnh đạo cấp trên để về để xem xét và đầu tư cơ sở vật chất để cho các cháu đi lại được dễ dàng và cháu học được có điều kiện học để cháu phát triển tốt hơn về mặt trí tuệ lẫn thể chất.
Nguồn kinh phí thì hết sức khó khăn, huyện thì cũng không có khả năng để đầu tư được.
Mà chỉ có hàng năm là duy tu tạm thời là phục vụ đi lại cho bà con trong dịp Tết thôi.
Nhưng mà hết đó thì tiếp tục là mưa nó sạt lở lại.
Thiếu kinh phí nên chưa thể thực hiện được là câu trả lời muôn thuở trước cử tri của chính quyền các cấp.
Đối với tỉnh Phú Yên, địa phương còn nhiều khó khăn.
Lại phải đẩy nhanh tốc độ phát triển đô thị và công nghiệp để theo kịp các tỉnh bạn.
Đây là nỗ lực không mệt mỏi của địa phương này trong những năm gần đây.
Song không vì thế mà hạ tầng giao thông nông thôn phục vụ an sinh xã hội.
Cụ thể là con đường về xã vùng cao anh hùng An Lĩnh lại để như thế này.
Thưa quý vị, nhân đại lễ kỷ niệm 712 năm ngày Phật Hoàng Trần Nhân Tông nhập Niết Bàn.
Vừa qua thì tôn tượng của Đức Phật Hoàng đã được cung rước từ đền Thái Tổ Thái Thượng Hoàng Trần Thừa.
Ở Tôn Vạn Khoảng, xã Mỹ Phúc, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Với hành trình trải dài gần 2.000 km về an vị theo nghi thức Phật giáo.
Tại Thiền viên Trúc Lâm, Chánh Giác tại tỉnh Tiền Giang.
Tôn tượng Phật Hoàng được cung rước trong dịp này làm bằng gốm đỏ luy lâu.
Ở tư thế ngồi cao 2 m hai.
Là pho tượng lớn nhất từ trước đến nay, thể hiện hình ảnh Đức vua Trần Nhân Tông.
Cởi bỏ hoàng bào bên suối Quy Phật.
Pho tượng là tác phẩm nghệ thuật tâm huyết của nghệ nhân quốc gia, họa sĩ Nguyễn Đăng Vông.
Đức vua Trần Nhân Tông là vị hoàng đế anh minh, là nhà văn hóa xuất chúng.
Đồng thời là nhà tu hành giác ngộ ở cảnh giới cao.
Ngài đã để lại hệ thống tư tưởng đặc sắc về Phật giáo.
Khai sáng dòng thiền Trúc Lâm Yên Tử đậm bản sắc Việt.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã lấy ngày mùng 1 tháng 11.
Âm lịch hàng năm là ngày quốc giỗ Đức Vua Phật Hoàng Trần Nhân Tông nhập Niết Bàn. UNESCO thế giới tôn vinh cũng như vấn đề Đại học trường Harvard của Hoa Kỳ đã lấy biểu tượng Trần Nhân Tông là dành cho những các.
Tại thủ đô Hà Nội 3.200 mét vuông. Theo kế hoạch, tôn tượng Phật Hoàng sẽ được cung rước.
Từ đền Thái Tổ Thái Thượng Hoàng Trần Thừa ở Mỹ Lộc, Nam Định vào Việt Nam Quốc tự.
Quận 10, thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 14 tháng 12.
Và đến ngày 20 tháng 12, tôn tượng sẽ được rước về và làm lễ an vị.
Tại Thiền viện Trúc Lâm Chánh Giác, Tiền Giang.
Đại lễ tưởng niệm Phật Hoàng Trần Nhân Tông nhập Niết Bàn với sự kiện cung rước.
Chiêm bái và an vị tượng Phật Hoàng là dịp người Việt trong và ngoài nước.
Tri ân công lao và sự nghiệp vĩ đại.
Phật Hoàng Trần Nhân Tông, học tập, phát huy tinh thần nhập thế.
Đạo gắn với đời của Phật Hoàng để cùng nhau chung lòng xây dựng đất nước ngày càng thịnh vượng.
Sau 3 ngày thi đấu sôi nổi với tinh thần quyết tâm cao.
Vào ngày 7 tháng 12, giải đua thuyền Cup Canoeing toàn quốc năm 2000.
Diễn ra tại khu du lịch Hồ Núi Cốc đã chính thức khép lại.
Và các đội mạnh thì vẫn giữ được phong độ ở những vị trí dẫn đầu.
Đây là lần đầu tiên.
Tỉnh Thái Nguyên đăng cai tổ chức.
Song công tác an ninh an toàn được bảo đảm trong suốt quá trình thi đấu.
Các đoàn đã được tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất trong quá trình luyện tập thi đấu và sinh hoạt.
Đặc biệt, công tác phòng chống dịch bệnh, vệ sinh an toàn thực phẩm được bảo đảm đúng quy định.
Giải đấu là sân chơi nhằm đánh giá trình độ của các vận động viên đua thuyền trong cả nước.
Từ đó giúp các nhà chuyên môn tuyển chọn những gương mặt xuất sắc bổ sung vào đội tuyển quốc gia.
Kết thúc giải đấu, đoàn Vĩnh Phúc vẫn dẫn đầu toàn đoàn với 6 huy chương vàng, 1 huy chương bạc và 2 huy chương đồng.
Đứng thứ hai là đoàn Thái Nguyên với 5 huy chương vàng, 7 huy chương bạc và 2 huy chương đồng.
Tổng cộng đã có 38 huy chương vàng, 34 huy chương bạc và 39 huy chương đồng.
Được ban tổ chức trao cho các đội đạt thành tích cao trong thi đấu.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.